dành cho hay làm họ cũng có tỏ lòng thương chia sẻ với em em lúc đó trong cái tâm tưởng của em
em cũng là con lối nên em cứ giống như kiểu em khép mình lại thôi mẹ về này chỉ với cả cái em
cứ vui thì thì em cứ khép mình và em nằn đi một cái chỗ gọc nào đó mỗi lần mà mẹ đánh là cứ trong
gọc buông là có cái chúm á cái chúm là hai chú vô đó là ngồi khóc cứ khóc rồi suy nghĩ là rồi mình
đã làm gì sai mình cũng chịu khó mà mình đi làm mình đưa tiền cho bố mẹ mình đâu còn nói gì đâu

lâu tình cảm rất là ít dạ đúng rồi cho đến hiện tại cho đến bây giờ cũng vậy dạ tuổi thơ nó đã như

Đâu. Rồi tất cả mọi cái gì là mẹ bảo làm sao nghe làm vậy. Cứ chứng tỏ là cái cuộc sống của mấy chị em cái giao lưu tình cảm rất là ít. Dạ đúng rồi. Vâng. Cho đến hiện tại, cho đến bây giờ cũng vậy. Dạ, Dạ đúng. tuổi thơ nó đã như vậy rồi. Và ai biết việc người đấy thôi. Dạ đúng rồi. Em lý giải nguyên nhân là do em hay do bản thân họ hay là do bố mẹ em? Cũng rất nhiều lần em trằn trọc, em suy nghĩ là có phải tại do em.
Hay là do cái em cứ tự ti là em là con lôi rồi em khép mình lại, em không mở lòng ra với ai thì bố.
Mẹ hay các chị em nó như thế. Nhưng mà em đã có một thời gian em thử. Em càng muốn tiếp xúc bao.
Nhiêu em càng muốn gần gũi bao nhiêu thì em có cảm giác là người ta lại càng đẩy em ra một chỗ.
Luôn. Vậy là không một ai họ thực sự là chủ động quan hệ tình cảm với em trong suốt tuổi thơ của em.
dạ đúng đấy năm em mười năm tuổi là em đi mười năm tuổi là em đi năm em mười năm tuổi là em đi năm em mười năm tuổi là em đi
Tuổi. Là em đi thì em đi em sống ở trên Nam Định đấy, thì em làm cho đến khi mà nói chung là.
Thỉnh thoảng em mới về thôi. Nói chung em không muốn về luôn. Ừ. Bốn chị em gái ở nhà. Dạ. Em thì đi làm xa.
Là người duy nhất thôi. Còn bốn người kia vẫn ở với mẹ. Dạ đúng rồi. Vâng. À.
thì em tách hẳn thì em tách hẳn thì em tách hẳn thì em tách hẳn thì em tách hẳn thì em tách hẳn thì em
Lộc em lấy chồng thôi. À, lấy chồng thôi. Gọi em về xong là bảo em lấy chồng này, em lấy chồng thôi. Năm bao nhiêu tuổi? Em 17 tuổi. 17 tuổi.
Gọi em về lấy chồng. Dạ đúng rồi. Tại vì em nhỏ lắm, em không biết gì em, tại em chưa va vấp.
Thì em không biết. Em có đi làm mà em chỉ biết đi làm lấy tiền thôi. Còn em không biết gì ngoài đời cả. Tại sao em?
Không có sự phản kháng nào nhỉ? Anh có cảm giác là em cứ bị chịu đựng ấy. Nhiều lúc em cũng có nghĩ đến nếu.
Giờ em trốn, em bỏ đi hay em tự lập bản thân em thì bố sẽ đi tìm về, mà bố tìm về thì những cái trận.
Roi đòn là em rất sợ rồi. Từ nhỏ đến giờ là những cái trận mà bố đánh là phải nói này em không.
Bao giờ em quên được. Có lần em nhớ bố đánh em mà đến nỗi mà cái cổ tay của em có nghĩa là người.
Nó tím bầm hết lại như quả mồng tơi chín luôn á. Ừ thì thôi thì bố mẹ gọi về để cưới thì.
Tiền cưới chồng đấy thì nó cũng là một cái sự khiên cưỡng, nhưng mà anh.
Đang hy vọng câu chuyện của em nó mở ra một trang mới, nó có nhiều niềm hạnh phúc hơn đây. Thế.
Thế nào? Thế nào? Ông chồng Công giáo này có tốt với em không? Em có yêu không ông ta không? Nói về cái.
Tuổi thơ của em thì em phải dùng cái từ bi đát. Xong đến khi em bước ngoặt sang một cái mức là em đi lấy.
Chồng theo gia đình bố mẹ đặt cho, sắp cho. Thì lúc đầu thì em tại vì không có tiếp xúc nên không có.
Biết. Anh ấy hơn em bao nhiêu tuổi? Hơn em 8 tuổi. 8 tuổi.
Em có xin Cũng làm biển, ngoài chồng, ngoài nhà chồng em làm biển. Đi làm gì? Làm nghề biển. Dạ đúng.
Tức là đi đánh cá. Dạ đúng đấy. Khi mà tiếp xúc với anh ấy thì em cảm thấy là em đối lập hoàn toàn. Em không có một.
Cái cảm giác gì cả. Ông ấy như thế nào? Nói chung là những cái lời nói nó không có ăn khớp mà không có hiểu ý nhau gì.
Cả. Trong khi đó là lúc đó em mới có 17 tuổi thôi. Em bước sang 17 chứ không phải em 17 tuổi. Thì em có xin.
Có xin là anh nghĩ là ý là hãy bỏ em.
Bởi vì nếu bây giờ em bỏ.
Bố em đánh em.
Thì em xin anh ấy là bỏ em đi.
Tại vì em là còn nhỏ.
Thứ nhất, thứ hai này em không thấy hợp với anh ấy.
Thì cứ mỗi một lần em nói.
Em xin anh bỏ em.
Thì anh này làm ra một trò.
Thì mỗi một cái trò đó của anh.
Thì em lại bị một cái trận đòn.
Một cái trận đòn mà bố mẹ.
Vịt vào trong buồng đánh không cho ăn.
Thì mỗi một trận như vậy.
Thì em nói chung em không biết kể với ai.
Mà em không biết nói với ai.
Thì em chỉ biết khóc.
Thì bố có đe một câu là.
Nếu mày còn một lần nữa như vậy.
Là tao đóng bè chuối, tao buông bể mày.
Thì em rất là sợ.
Em sợ mà lúc đấy em suy nghĩ là.
Mà thôi, chấp nhận đi.
An phận đi.
Bây giờ mình ở nhà khổ vậy thôi.
Theo để đi lấy chồng.
Xem nào cuộc đời của mình nó có đỡ hay không.
Thôi em buông xuôi, em chấp nhận.
Chấp nhận để mà cho.
Mọi việc người lớn thu xếp. Trước khi mình lấy chồng thì mình cũng từng có một cái tình yêu, nhưng mà khi bố mẹ biết thì bố không có đồng ý. Mình cũng đã từng gấp quần áo.
Nhưng mà lúc ở trong nhà thờ.
Thì lại nghĩ đến lại.
Lại nghĩ đến là nếu mà mình làm như vậy.
Thì bố mẹ mất mặt với mọi người.
Để mình về mình đối diện làm sao.
Nên là bố mình thì lại đánh mình này.
Rở ra đánh mình thì.
Những cái trận đòn đó thì mình sợ lắm rồi.
Lúc đó là nghĩ.
Thôi chấp nhận đi.
Lấy chồng để bước sang.
Cái cuộc sống mới khác cho.
Như thế nào.
Nó có thay đổi cuộc sống của mình hay không.
Có tốt hơn hay không á.
Em cưới về được ngày thứ hai, ngày thứ ba.
Thì anh ấy đi.
Anh đi thì em cũng không biết là anh đi đâu.
Nhưng mình đi hết ngày này qua sang ngày kia.
Thì em đi thì.
Em có cái bà đấy em hỏi là.
Bác có thấy nhà cháu đi qua đây không?
Thì hỏi này hỏi đúng chỗ luôn.
Đang chơi sóc, chơi bài trong đó.
Lúc đấy em mới biết.
Chồng em là một.
Cái người cờ bạc. Hình.
hình ảnh những người đàn ông trong câu chuyện
Em hiện lên khủng khiếp quá.
Bố em cũng là một người.
Rất là hung bạo.
Rồi đến các ông này thì cờ bạc.
Cũng nhân hỏi đến đây thì anh cũng hỏi luôn là.
Em có mấy mặt con với cả.
Anh chồng của em? Em.
Hiện tại bây giờ này em có ba cháu.
Cháu lớn của em năm nay là 17 tuổi.
Cháu bé nó 8 tuổi rồi.
Cái việc sinh con với chồng rất thuận lợi thôi.
Nó cũng bình thường.
Dạ không. Gì cả.
Nói đúng một câu nói ở đây.
Vui là giống như kiểu em là một con chửa hoang vậy này.
Hắn ấy cho em có bầu là có bầu.
Em đè nó, em đè.
Em đẻ tự em nuôi.
Em nuôi em lớn.
Nuôi con em lớn lên làm sao để hắn không cần biết.
Cuối 2017 này này.
Thì có nghĩa là.
Chồng em nó giống như kiểu là đi quá xa.
Đối với cái sức chịu đựng của em nữa rồi.
Không phải anh không quan tâm gì đến cái tương lai.
Hoặc là con cái gì cả.
Thì đến lúc mà em.
Anh chơi bời quá.
Trong khi đó là em là người ốm đau.

Năm ngoái là em nằm ở dưới Sài Gòn là 8 tháng.
Anh không hề quan tâm.
Em bị bệnh gì?
Em thì bị bướu cổ là bướu ác tính.
Bướu ác tính.
Và trong cái thời gian.
Bướu cổ mà là ác tính.
Thế là ca.
Đúng rồi, chính xác rõ ràng cả.
Thì 2003 này em đã mổ một lần rồi.
Đến 15 năm sau.
Thì là 2017.
Thì em bị nặng thì em xuống Sài Gòn.
Thì trước khi em về thì bác sĩ có nói là.
Tháng sau quay lại phải đưa người nhà đi.
Phải đưa người nhà đi để cho bác sĩ.
Mới đưa kết quả cho.
Thì em có bảo chồng em là.
Bố mày ơi, bác sĩ nhắn như vậy đấy.
Lần này mẹ xuống viện, bố đi với mẹ.
Chồng em chỉ trả lời một câu là.
Thế là tự một mình em đi.
Em xuống thì bác sĩ cứ hỏi người nhà đâu.
Thì em có nói là.
Em là người đơn thân.
Không có ai hết.
Cháu có làm sao thì bác cứ nói với cháu.
Thì các ông bác sĩ nói.
Thấy em nói vậy.
Xong rồi cũng nói.
Thì bác sĩ bảo là.
Chuẩn bị tâm lý.
Thì nói chung là thật sự trong lòng em rất là sợ.
Rất là sợ.
Nhưng mà khi bác sĩ nói.
Nói em đã là tuýp 2 rồi. Thì.
Em sợ lắm.
Nhưng mà cái mặt em nó không có biến sắc một cái gì cả.
Mà thực ra trong lòng em rất là sợ.
Em cứ nghĩ là em sợ là giờ.
Em tiền đâu em chữa.
Sợ rồi con em nó còn nhỏ quá nhỏ.
Rồi ai sẽ lo cho con em?
Em rất là thương con em.
Tất cả em nằm ở dưới Sài Gòn.
Em nằm dưới đó.
Ốm đau đớn làm sao em nằm một mình hết.
chồng em không có đi
con em nó còn nhỏ không phải đi học
Em nó còn nhỏ.
Ông phải đi học.
Thế là thêm một người nữa không chào đón em trong cuộc sống này.
Đó là ông chồng của em.
Tuổi thơ thì đã cả gia đình rồi.
Lớn lên thì lấy chồng thì.
Cái người gần gũi nhất với mình là ông chồng.
Cũng lại không chào đón em.
Khi em nằm ở bệnh viện á.
Thì em đâu có ai đâu.
Em có mình thôi à.
Thì lúc em vào thuốc em rất là đau.
Em đau thì em cũng chỉ có chịu một mình thôi.
Người ta có.
Người thân để chăm sóc.
Còn em thì một mình.
thì em không có ai đâu
Thì cái hôm đó là em nằm em rất là đau.
Đau mà vừa đau vừa buồn.
Khi mình cảm thấy mình đau đớn.
Mình nhớ đến người thân của mình.
Em lấy điện thoại.
Em điện cho mẹ.
Thì lúc đó là em phải báo tin cho mẹ.
Là em bị đau lắm.
Thì em mới nói là mẹ ơi.
Con đau lắm, con nằm có mình ở đây thôi.
Con nhớ mẹ, con gọi điện về cho mẹ.
Thì em nói một cái câu đó.
Thì mẹ em chỉ nói một câu là.

con đau lắm con nằm có mình ở đây thôi
Anh còn nói được không vác cái xác về.
Chết ra đấy thôi.
Thằng chồng mày nó nhanh lắm đó, nó đưa mày về.
Lúc đó là.
Giống như cái đau của em gần như nó.
Nó đẻ đau thêm.
Mà nó đau thêm thì thành như nó là chai sạn ra.
Lúc đó em không có cảm giác gì nữa luôn.
Rất là buồn.
Thì cứ hằng ngày em nằm.
Mỗi một lần em nằm như vậy.
Thì những cái người cùng phòng người ta chăm con người ta.
Xong rồi em vờ người ta.
Người ta chăm luôn em.

Thứ 8.
Là gần như là em kiệt quệ tiền luôn.
Tại vì em ốm đau, em không làm được.
Tiền thì toàn bên nhà nội.
Gửi cho đi viện.
Thì lúc đó này một này nữa.
Em nhớ đến mẹ.
Em này cầm điện thoại.
Em gọi lần nữa.
Em gọi là mẹ alo.
Con đang chuẩn bị mai con đi viện.
Mà lần này là con.
Thật sự là hết tiền thôi.
Mẹ có khoản nào mẹ.
Cho con mượn.
Ít.
Tại vì con nhờ nhà chồng quá nhiều rồi.
Em chưa nói xong cái câu đó.
Thì mẹ em nói lại luôn là.
Mày ôm này nhà chồng nhà mày.
Chứ còn tao có cái da và cái xương đấy.
Mẹ em trả lời như thế.
Em có suy nghĩ nào của
Em cũng là một người mẹ.
Có những đứa con.
Em rất là thương.
Nhưng mà tại sao mẹ em lại như vậy?
Cho đến đó là em bắn.
Không bao giờ em gọi.
Em có nhớ đi chăng nữa em chỉ nằm em khóc thôi.
Chứ không bao giờ em điện nữa.
Em chỉ biết nhắn tin qua lại với con em.
Con em là cũng bảo là mẹ cố lên.
Rồi mẹ cố lên rồi về.
Với chung con nọ kia.
Thì cái nói với con em thì nó có động lực cho em thôi.
Nhiều lúc mình cũng có nghĩ đến.
Mình cứ nằm mình trách.
Mình hỏi tự bản thân mình là.
Ủa, tại sao bố mẹ lại như vậy?
Tại sao áp đặt mình như thế rồi.
Rồi tại sao mà cứ nói cái gì.
Mình phải làm.
Nhưng mà mình trách mình nhiều hơn.
Trách mình là nhiều hơn là vậy.
Tại sao lúc đấy mình không đứng lên?
Mình bảo vệ mình, chính mình.
Xong rồi mình cam chịu tất cả mọi thứ.
Thì bây giờ mình trách ai?
Mới đầu em nghĩ rất là nhiều.
Suy nghĩ rất nhiều.
Muốn buông xuôi nhiều lần lắm.
Nhưng mà sau này có con rồi.
Có con rồi là suy nghĩ về con.
Nhiều hơn.
Nhiều lúc mình thấy mệt mỏi.
Mình cảm thấy như là mình gượng gượng hết sức rồi á.
Nhưng mà cứ nghĩ đến con cái của mình thì muốn.
Mình lại muốn cho nó cái tình thương.
Kacha nat mai.
Mình không muốn con mình là thiếu thốn tình thương.
Của mình hồi nhỏ.
Thì mình lại cố gắng.
Cứ thế tiếp tục sống cho đến bây giờ á.
Bây giờ thì mình cũng nghèo.
Mình nghèo nhưng mà mình có thể tạo điều kiện hết mọi mức.
Mình có thể tạo điều kiện là mình cho con mình.
Những cái thứ mà mình ngày xưa.
Mình cảm thấy mình thiếu hụt.
Mình muốn cho con mình nó cảm nhận được.
Tình thương của mình dành cho nó.
Gia đình nhà mình.
Đối xử với mình như thế nào.
Mình không quan trọng về cái vấn đề đó.
Bây giờ mình nhìn ba đứa con của mình đây.
Mình muốn làm sao cho nó được.
Những thứ tốt nhất.
Không bị áp lực.
Không bị cái kiểu như.
Cảm giác bỏ rơi như mình.
Em nằm ở trong đó là 3 tháng.
Em về nữa.
Hàng xóm hoặc bạn bè của em.
Ngày trước em ở nhà.
Như nào người ta tới người ta thăm, người ta động viên.
Nhưng mà cho đến bây giờ.
Nó không hề hỏi em một câu luôn.
Em sống em cần tình cảm lắm.
Em sống em rất cần tình cảm.
Bởi vì từ nhỏ em đã không có tình cảm của bố mẹ.
Tại sao mọi người.
Nó ứng xử với em như vậy đúng không? Dạ đúng.
Đó là cái điều mà em cứ trăn trở suốt 38 năm nay. Dạ.
Khi mà có nhận thức đến tận bây giờ. Dạ.
Và tại sao em chọn?
Hay là em quyết định là sẽ lên đây?
Ngồi ở ghế này.
Và chia sẻ với anh Lê Anh và khán giả của Người Giấu Mặt.
Và em suy nghĩ rất là nhiều.
Em nghĩ là nếu trong một cái.
Góc độ nào đó.
Bố mẹ hoặc anh em chị em em.
Có nghe em ngồi em nói.
Thì em cũng mong rằng là.
Bố mẹ hoặc chị em hiểu em.
Và hại bố mẹ và nhất là mẹ.
Hãy cho em câu trả lời.
Nếu em là con của bố mẹ.
Thì tại sao lại đối xử với em như vậy?
Mà nếu là em là đứa con nuôi.
Nếu bố mẹ đã chấp nhận.
Nhận em về nuôi.
Thì cũng tại sao lại.
Cũng đối xử với em như vậy.
Em đã làm cái gì sai?
Hay còn ở với bố mẹ.
Thì bố mẹ nói với em.
Để cho em là một đứa.
Để em biết là.
Thay đổi và em.
Biết cái cách sống với bố mẹ.
Cho đến bây giờ em vẫn thắc mắc.
Lúc nào trong cái tâm của em cũng vậy.
Mình là ai, mình ở đâu.
Thực sự mình là người như thế nào.
Mà tại sao?
Người hàng xóm.
Bạn bè ai cũng thương.
Em đi đâu ai cũng thương em hết.
Nhưng mà lại chính những người mà em cần.
Đẩy em ra.
Không cho em cơ hội.
Cái khái niệm người không được chào đón mà anh nói ở đầu chương trình ấy.
Là nó đến từ chính những người thân nhất của em. Dạ.
Đó là bố mẹ.
Là các chị em em.
Và chồng em.
Chứ không phải là của xã hội.
Đấy là điều mà.
Nó làm cho chúng ta nhói.
Ở trong trái tim của mình. Dạ.
Chúc em.
Thứ nhất là.
Phải biết thương bản thân mình.
Không bao giờ là quá muộn cả.
Đừng thách thức sự chịu đựng của mình thêm nữa.
Vì điều đó nó cũng không.
Sẽ đem lại cho em một cái huân chương nào cả.
Sự chịu đựng của em.
Trong bao nhiêu năm qua có thể khiến mọi người giận em ấy.
Tại sao em lại chịu đựng như vậy?
Đúng không nào?
Bây giờ em đã có những người con của mình rồi.
Em hiểu bố mẹ hơn và.
Em đã thấy rằng là quyền của một con người sống.
Từ khi có nhận thức là như thế nào rồi.
Em hãy cố gắng hành xử.
Và sống thoải mái nhất như mình mong muốn.
Và mong là có cái phép lạ.
Có những cái.
Niềm gọi là may mắn thực sự.
Đến với em.
Để em chữa được căn bệnh.
Và em sống.
Rất là lâu, rất là thọ.
Với cả con cháu của mình trong tương lai.
Và cái gì cần phải quên.
Cứ cho nó quên đi.
Câu trả lời sẽ đến khi nó thực sự.
Và cũng không cần quá day dứt vì những câu chuyện như vậy nữa.
Chương trình sẽ được phát sóng sớm.
Những người xem chương trình này mới là những người sẽ phải nghĩ nhiều.
Cảm ơn em nhé.
Dạ vâng, em cảm ơn.
Em đi về an toàn nhé. Dạ em.
Các bạn thân mến.
Thời điểm câu chuyện này lên sóng.
Là lúc mà chúng tôi.
Mong muốn câu chuyện đến với khán giả nhanh nhất.
Tôi thấy thời gian không chờ đợi bất cứ ai cả.
Không riêng gì người phụ nữ trước mặt tôi.
ba mươi tám tuổi để trả lời những câu hỏi
Rất là đơn giản.
Và chưa câu trả lời.
Tôi rất là mong.
Quý vị sẽ tiếp tục đồng hành với chương trình này.
Để cùng xem là.
Những người thân của cô ấy nói gì?
Cộng đồng xung quanh nói gì.
Và thực sự câu chuyện này đưa chúng ta đến những bài học.
Gì trong cuộc sống.
Chiếc ghế lại trống và Lê Anh xin được mời những khán giả tiếp theo.
Đồng hành với chúng tôi ở chương trình này.
Hãy liên hệ với chương trình theo địa chỉ email.
A@gmail.com.
Như thường lệ thì Linh xin chào tạm biệt.
Chúc quý vị một ngày tốt lành.